Từ thực tế đấu tranh, bóc gỡ các băng nhóm tội phạm cướp, cướp giật tài sản, cơ quan công an cũng đưa ra khuyến cáo cho người dân, đặc biệt là chị em phụ nữ, không mang theo nhiều tiền bạc, tài sản, đồ trang sức có giá trị và không sử dụng điện thoại di động khi đang lưu thông trên đường, hạn chế lưu thông ở những đoạn đường vắng, hay đi vào ban đêm.
Hơn ai hết, người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, không để các đối tượng lợi dụng sơ hở để thực hiện các hành vi phạm tội như trên.